Vụ phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ và giúp đỡ nhân dân ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai. Với mong muốn lan tỏa giúp nhân rộng những hiệu quả cũng như nâng cao ý thức chung trong xã hội về luật an toàn giao thông.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Cảnh sát giao thông Bộ Công an đã tổ chức buổi tọa đàm giải quyết ùn tắc giao thông.
Nâng cao kỷ cương pháp luật, ý thức người tham gia giao thông và phát động cuộc thi sáng kiến an toàn giao thông Việt Nam năm 2024.
Tại tọa đàm, đại diện lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an nêu thực trạng hiện nay.
Hạ tầng giao thông ở thành phố Hồ Chí Minh mới chỉ đáp ứng từ 10 đến 15% nhu cầu.
Trong khi tầm nhìn đến năm 2025 sẽ phải đạt từ 20.
Điều này có nghĩa là hạ tầng giao thông rất hạn chế so với phát triển đô thị và lượng phương tiện lớn hiện nay.
Bên cạnh đó, lượng dân số tập trung chủ yếu về hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã làm cho mật độ giao thông ở thành phố Hồ Chí Minh trở nên dày đặc và ùn tắc giao thông là khó tránh khỏi.
Một yếu tố nữa là văn hóa nhường đường khi tham gia giao thông của không ít bộ phận người dân còn thiếu.
Làm cho ủn tắc trở nên nghiêm trọng.
Đề cập đến vấn đề trật tự an toàn giao thông.
Buổi tọa đàm cũng đã đề cao vấn đề nhận thức, tuân thủ luật an toàn giao thông.
Của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Ngay sau tọa đàm, ban tổ chức cũng đã phát động cuộc thi sáng kiến an toàn giao thông Việt Nam năm 2024.
Cuộc thi năm nay có 3 chủ đề: giải pháp phòng chống ùn tắc giao thông.
Phòng ngừa ngăn chặn vi phạm nồng độ cồn và giải pháp về thiết lập kỷ cương pháp luật.
Trong giữ gìn trật tự an toàn giao thông, thông tin thể lệ và cách thức tham dự.
Người dân có thể truy cập vào đường dẫn sau hoặc quét mã tại địa chỉ.
https://bit.ly/đơn đăng ký atgt.
Nhân dịp kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
mười tám tháng bốn năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Tháng 4 năm 2023 và hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Trong hai ngày 13 và 14 tháng 4, đoàn công tác Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Đã tổ chức nhiều hoạt động sinh hoạt chính trị và thiện nguyện tại tỉnh Hà Giang.
Đoàn đã tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Vị Xuyên.
Dự lễ chào cờ tại cột cờ quốc gia Lũng Cú, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, đến thăm hỏi và trao tặng quà.
Cho công an các xã Phố Cáo, Lũng Cú, huyện Đồng Văn, hai cán bộ thuộc Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Được Bộ Công an điều động đến nhận nhiệm vụ tại hai xã biên giới.
Tại đây, đoàn công tác đã ghi nhận, biểu dương sự nỗ lực cố gắng của cán bộ chiến sĩ công an xã.
Khắc phục mọi khó khăn, thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ công tác, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Được cấp ủy chính quyền địa phương đánh giá cao và được nhân dân tin tưởng ủng hộ. Đồng thời mong muốn các cán bộ được tăng cường tại xã.
Tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Góp phần xây dựng hình ảnh tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Nhân dịp này, đoàn đã trao tặng số tiền 73 triệu đồng để hỗ trợ sửa chữa một điểm trường.
Tặng quà cho các em học sinh và trao 34 xuất quà cho các hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại địa bàn xã Lũng Cú với tổng kinh phí hoạt động trên 115 triệu đồng.
Tại khu di tích lịch sử Công an Nhân dân xã Minh Thanh.
huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Phối hợp với Công an tỉnh Tuyên Quang, Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Công ty Điện lực Tuyên Quang tổ chức lễ phát động phong trào Tết trồng cây.
Và tăng cường công tác bảo vệ môi trường, phát triển rừng năm hai nghìn hai mươi.
Nhân dịp này, đoàn đã tổ chức dâng hương tại khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Huyện Sơn Dương, khu di tích lịch sử Công an Nhân dân và trao tặng 10 suất quà với tổng trị giá 10 triệu đồng.
Cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Minh Thanh.
2022 đã được công bố.
Đó là chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI và chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh PAPI.
Kết quả là Quảng Ninh là tỉnh dẫn đầu cả hai chỉ số trên.
Vâng, với chỉ số PCI thì Quảng Ninh là địa phương duy nhất trong cả nước với 6 năm liên tiếp dẫn đầu.
Một trong những yếu tố để Quảng Ninh đạt được những kết quả nổi bật này sẽ được phân tích trong phần trình bày.
Của biên tập viên Nam Hà trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, PCI là chỉ số đánh giá và xếp hạng chính quyền các tỉnh thành của Việt Nam về chất lượng điều hành.
Kinh tế và xây dựng môi trường kinh doanh thuận lợi cho việc phát triển doanh nghiệp dân doanh.
Thế còn chỉ số PAPI, đây là chỉ số đo lường và so sánh trải nghiệm, cảm nhận của người dân về hiệu quả.
Và chất lượng thực thi chính sách, cung cấp dịch vụ công của chính quyền địa phương.
Đây rõ ràng là những con số biết nói, khẳng định những nỗ lực trong cải cách và sự vận động phát triển.
Của mỗi một địa phương.
Đối với tỉnh Quảng Ninh, việc dẫn đầu cả hai chỉ số trong năm 2022 vừa qua là kết quả tổng hòa của nhiều yếu tố.
Trong đó không thể thiếu nỗ lực đẩy mạnh chuyển đổi số trong thực hiện cung cấp các dịch vụ công.
Phục vụ doanh nghiệp, người dân với chất lượng ngày càng tốt hơn.
Thưa quý vị khán giả, không chỉ còn là cơ chế một cửa, giờ đây tỉnh Quảng Ninh đang hướng tới xây dựng cơ chế không cửa.
Trong giải quyết thủ tục hành chính.
Các dịch vụ công thì đang được hướng dần xử lý.